Ngày hôm nay 27 tháng 3, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ chuyển nhượng hai dự án đất công giá rẻ ở huyện Nhà Bè, Thành phố Hồ Chí Minh cho công ty Quốc Cường Gia Lai gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10 năm 2022, Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án sơ thẩm phạt 10 bị cáo trong vụ án cùng tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vì đã chuyển nhượng 32 hecta đất công dự án khu dân cư Phước Kiển từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận cho công ty Quốc Cường Gia Lai với giá là 1.290.000 đồng một mét vuông.
Và chuyển nhượng dự án khu dân cư ven sông Tân Phong với giá chuyển nhượng là 20 triệu đồng một mét vuông, gây thiệt hại tổng cộng là 207 tỷ đồng.
Ông Tất Thành Cang, thời điểm xảy ra vụ án là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đã có bút phê đồng ý cho công ty Tân Thuận chuyển nhượng dự án 32 hecta đất Phước Kiển mà không báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh quyết định. Bản án sơ thẩm tuyên phạt.
Ông Tất Thành Cang 6 năm tù, cộng dồn với bản án trước đây là 8 năm 6 tháng tù, buộc ông Cang chấp hành hình phạt chung là 14 năm 6 tháng tù. Ông Cang đã không kháng cáo, 9 trên 10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 3 năm đến 13 năm tù, cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt. Ngoài ra, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã